Với tâm lý mặc cảm tự ti vì một thời lỗi lầm, những người sau khi mãn hạn tù trở về luôn cần được động viên, giúp đỡ để họ ổn định và vươn lên.
Nhận thức được ý nghĩa đó, những năm qua, Lai Châu đã tăng cường công tác lãnh đạo, chỉ đạo và triển khai thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp giúp đỡ người chấp hành.
Xong án phạt tù trở về địa phương, sớm ổn định cuộc sống, trở thành công dân có ích cho gia đình và xã hội.
Anh Thảo Văn Hoan ở bản Sang Thàng 2, xã Sang Thàng, thành phố Lai Châu đã từng bị kết án 13 năm tù vì tội tàng trữ chất ma túy.
Nhờ cải tạo tốt, sau hơn 9 năm chấp hành án phạt tù, anh Hoan đã được trở về hòa nhập với cộng đồng.
Lúc đầu, anh cũng mặc cảm, sợ mọi người xa lánh, nhưng nhờ sự động viên của chính quyền địa phương và người thân.
Anh đã mạnh dạn vay ngân hàng 100 triệu đồng, đào ao thả cá, chăn nuôi lợn, gà vịt, kiên trì học hỏi.
Đồng thời áp dụng các tiến bộ kỹ thuật.
Đến nay, mỗi năm trang trại của anh cho thu nhập hơn 200 triệu đồng sau khi đã trừ chi phí.
Trước đây thì nói chung là cuộc sống khó khăn, đến bây giờ là có nhiều cái mô hình được nhà nước triển khai, ví dụ như mô hình nuôi cá thì cũng được học tập qua cái chương trình tập huấn, hay về nhà mình về mình áp dụng đào ao thả cá, rồi bây giờ thì cuộc sống nói chung là về kinh tế thì cũng tương đối ổn định, tổng thu nhập thì năm khoảng trên 200 triệu một năm. Trên địa bàn Lai Châu đã có như vậy 35 buổi sinh hoạt đối với lại những người một thời lầm lỗi trở về địa phương.
Qua cái sinh hoạt này, qua cái gặp gỡ là các cái đợt gặp gỡ ấy, phải nói là tác dụng rất cao.
Đã đưa người ta vào trong cuộc sống và đã đưa người ta trở về cái xóa đi các cái mặc cảm đối với lại cái số đã có án trở về địa phương.
Nhờ sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương và các ban ngành đoàn thể tỉnh Lai Châu mà nhiều mô hình tái hòa nhập cộng đồng đã xuất hiện.
Nhiều doanh nghiệp đã giúp đỡ những người lầm lỗi có công ăn việc làm, nhiều tấm gương trong lao động sản xuất vươn lên thoát nghèo.
Điều đó cho thấy công tác tái hòa nhập cộng đồng ở Lai Châu đang đem lại hiệu quả, giúp những người một thời lầm lỗi, xóa đi mặc cảm, tham gia vào sự phát triển chung của xã hội.